Những chiếc xe máy cũ trên 18 năm tuổi tại Hà Nội nếu không đạt tiêu chuẩn về khí thải có thể sẽ được hỗ trợ bằng một khoản tiền để đổi sang xe mới.
Đây là một trong những nội dung trong chương trình nghiên cứu thí điểm đo kiểm khí thải và hỗ trợ đổi xe mô tô, xe gắn máy cũ đang lưu hành trên địa bàn thành phố.
Được Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố chủ trì soạn thảo nhằm chung tay giảm thiểu khí thải và bảo vệ môi trường.
đây là một trong những nội dung trong chương trình nghiên cứu thí điểm đo kiểm khí thải và hỗ trợ đổi xe máy cũ
Xe mô tô, xe máy được đo kiểm khí thải.
Theo thống kê, Hà Nội hiện có hơn 5,7 triệu xe máy, trong đó có khoảng 2,5 triệu xe máy cũ đăng ký trước 2000.
Chưa kể nhiều phương tiện từ ngoại tỉnh thường xuyên tham gia giao thông trên địa bàn.